Để đòi nợ và tại đây Thắng và con nợ đã xảy ra mâu thuẫn. Sau đó nhóm của Thắng đã sử dụng chân tay, gậy bóng chày, tuýp sắt để tấn công khiến 4 người.
Dịp Tết Nguyên đán, lực lượng công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp với lực lượng công an các phường tổ chức các kế hoạch xử lý, qua đó đã xử lý hàng chục trường hợp trông giữ phương tiện trái phép. Đồng thời, thiết lập đường dây nóng để người dân khi phát hiện sai phạm trực tiếp phản ánh để được lực lượng công an hỗ trợ.
Tiếp tục với thông tin về tình hình giao thông trong những ngày nghỉ Tết, vào tối ngày mùng 2 Tết, rất nhiều trường hợp chủ phương tiện vi phạm về nồng độ cồn đã bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý, lập biên bản và tạm giữ phương tiện. Theo ghi nhận.
Khi kiểm tra vi phạm nồng độ cồn, người sử dụng bia rượu đều lấy lý do là ăn bữa cơm ngày Tết do cả nể bạn bè cho nên đã chót uống rượu bia. Có trường hợp đưa ra lý do chỉ uống một chén rượu đầu xuân để vui Tết. Tuy nhiên, dù vì lý do gì thì việc xử lý của lực lượng chức năng vẫn đảm bảo nghiêm minh và không có vùng cấm.

Các đơn vị địa phương mở liên tục các đợt kiểm tra về nồng độ cồn, xử lý quyết liệt các vi phạm về nồng độ cồn.
Bên cạnh những người chấp hành nghiêm khi bị xử lý vi phạm thì vẫn còn có những trường hợp có một cái hành động quen thuộc, đó là gọi điện cho người quen.
Việc kiên quyết xử lý không tạo ra cơ chế xin cho đối với bất kỳ trường hợp nào.
Đây đang là tinh thần hiện được quán triệt đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng như là từng cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn theo dõi một phóng sự vừa được phóng viên 113 online thực hiện tại tỉnh Hà Nam.
Dịp cận Tết và trong Tết, 100% lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam được huy động tăng cường triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tổ chức khảo sát các tuyến đường, khu vực có đông nhà hàng, khu vui chơi để kịp thời phát hiện vi phạm.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra cũng liên tục được thay đổi để người vi phạm không biết mà trốn tránh.
Trong quá trình xử lý, không trường hợp ngoại lệ nào được bỏ qua. Thì Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch và yêu cầu các đồng chí trưởng công an huyện, trưởng cấp xã cam kết thực hiện cái việc này và cũng như là cái việc mà thực hiện trên toàn địa bàn của tỉnh và thực hiện cái việc mà nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ, lãnh đạo công an từ tỉnh xuống huyện và các cấp là không được can thiệp vào cái việc mà xử lý nồng độ cồn cũng như các hành vi vi phạm khác. Đặc
Quán triệt tinh thần này, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn, bất kỳ một phương tiện nào đi qua đều được kiểm tra đột xuất nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm vì thế cũng nhanh chóng bị phát hiện.
Những cuộc gọi tin nhắn cho người thân đã không còn tác dụng. Giám đốc công an tỉnh cũng đã có cái công.
Văn chỉ đạo quyết liệt liên quan đến việc là cấm can thiệp vào cái công việc của lực lượng cảnh sát giao thông khi thi hành công vụ. Thì lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an Phủ Lý cũng đã thường xuyên họp quán triệt và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ các cái quy định của giám đốc công an tỉnh liên quan đến vấn đề này. Việc lực lượng cảnh sát giao thông đẩy mạnh công tác ngăn chặn ma men lái xe.
Nhận được sự ủng hộ của đa số người dân, thậm chí là cả người vi phạm.
Đơn cử như tài xế này, sau khi bị lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt.
Bản thân anh đã rút cho mình được bài học.
Chung là xa tôi vì là nói chung là hành vi uống rượu bia là.
Nói chung là.
Lái xe là nó không hợp lý nhưng mà thôi, mình không lỡ cũng là sai rồi.
Thế nên là sau mình rút kinh nghiệm.
Cùng với việc xử lý nghiêm vi phạm thì cũng vừa đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân.
Nâng cao tính tự giác khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong dịp Tết như thế này.
Khi tham gia giao thông an toàn là mong muốn của mọi người, mọi nhà.
Thống kê trên cả nước trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch vừa qua.
Thì đã có gần 5.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Và dự báo trước tình hình.
Từ nay đến dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Sẽ tăng cường các đợt tuần tra kiểm soát.
Nhằm xử lý nghiêm triệt để tất cả các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đang xác minh một xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Chiếc xe mô tô có đặc điểm như sau.
Nhãn hiệu Yamaha Sirius không biển kiểm soát.
Màu sơn đỏ, số khung số máy như.
Xe đã qua sử dụng được phát hiện để trên đoạn đường.
Thuộc thôn Mỗ Xá, xã Phú Nam An, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ yêu cầu điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ thông báo.
Nếu ai là chủ sở hữu, đề nghị liên hệ với đồng chí Nguyễn Viết Hưng.
Cán bộ điều tra đội cảnh sát hình sự công an huyện Chương Mỹ.
Số điện thoại 0969 955 213 để giải quyết.
Trong thời gian một năm kể từ ngày đăng thông báo.
Nếu không có ai nhận, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ sẽ giải quyết theo luật định.